Cả nước có hơn 886.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, giảm gần 40.000 thí sinh so với năm 2018.
Trong đó có hơn 650.000 thí sinh xét tuyển đại học, tương đương với 68.
Hơn 30% thí sinh chỉ đăng ký xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông, tương đương với khoảng 300.000 học sinh từ 18 tuổi trở lên sẽ tham gia vào thị trường lao động hoặc sẽ đăng ký vào học các trường nghề.
Số liệu mới nhất từ Tổng cục Thống kê, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỷ lệ tham gia lực lượng lao động chiếm trên 77%, trong đó tỷ lệ đào tạo qua bằng cấp chứng chỉ mới đạt gần 23%. Tỷ lệ này là thấp so với thế giới, cũng như so với tỷ lệ các bậc học cao hơn.
Trong khi đó, trong 1 triệu người thất nghiệp quý 4 năm 2018, có gần 136.000 người ở nhóm trình độ đại học trở lên. Trong tổng số người thiếu việc làm, có trên 87% là lao động ở nông thôn.
Tỷ lệ đăng ký vào các bậc học của thí sinh năm nay cho thấy đã có sự chuyển biến về nhận thức của học sinh trong việc lựa chọn ngành nghề và hướng đi phù hợp với năng lực của mình.
Tuy nhiên, trong bối cảnh này, nếu khâu định hướng tư vấn chọn nghề không tốt, có thể khiến quốc gia đối mặt với tỷ lệ thất nghiệp trong tương lai.
Cùng nhiều hậu quả về an sinh xã hội do tỷ lệ lao động phổ thông không qua đào tạo bị tăng cao.
Đại học không phải là con đường duy nhất bước vào đời.
Hay học nghề không chỉ dừng lại ở việc trở thành công nhân mà sẽ có cơ hội học cao hơn nữa, trở thành lao động trình độ cao.
Đáp ứng nhu cầu thị trường là một trong những chủ trương của Đảng và Nhà nước trong công tác hoạch định và phát triển nguồn nhân lực bền vững.
Cũng như là phù hợp với xu hướng của quốc tế.
Sự thay đổi trong tỷ lệ đăng ký vào các trường đại học và tỷ lệ chỉ nộp hồ sơ xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho thấy là sự thay đổi về nhận thức của phụ huynh và học sinh đối với việc lựa chọn ngành nghề trong tương lai.
Tận dụng cơ hội này cũng như là tránh được những tình trạng đào tạo thừa thầy thiếu thợ.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc phỏng vấn của truyền hình Nhân dân với ông Triệu Thế Hùng.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, năm nay thì tỷ lệ học sinh đăng ký vào đại học giảm hơn rất nhiều so với năm trước.
Vậy thì điều này đặt ra cơ hội cũng như là thách thức như thế nào trong việc chúng ta cần phải nâng cao chất lượng đào tạo người lao động? Đây cũng là một cái cơ hội, một cái tín hiệu bước đầu là một cái tín hiệu đáng đáng mừng. Cái nhận thức của người dân đã không tập trung quá vào cái câu chuyện mà bằng cấp. Thì đối với giáo dục nghề nghiệp, đây cũng là một cái cơ hội, một cái sân nó rộng hơn để cho cái việc mà chúng ta.
Cũng là đúng cái chủ trương mà phân luồng và liên thông, nhưng mà cũng là một cái thách thức đặt ra cho đối với giáo dục nghề nghiệp.
Nếu mà chúng ta không tư vấn tốt thì sẽ có một cái bộ phận học sinh sẽ trở thành cái khối lao động phổ thông.
Và cái khối lao động phổ thông không qua đào tạo thì sẽ rất là nhanh chóng trở thành mất việc và thất nghiệp.
Trong nhiều nghị quyết của Đảng từ năm 2006 đến nay thì đều nhấn mạnh về chủ trương giáo dục mở, linh hoạt.
Đặc biệt là đối với giáo dục nghề nghiệp cũng đặt ra định hướng.
Đào tạo nghề và nâng cao chất lượng nguồn lao động.
Vậy thì theo ông, để chúng ta có thể tận dụng được cơ hội khi mà một lực lượng lớn các em học sinh tốt nghiệp trung học nhưng lại không đăng ký vào đại học.
Thì với giáo dục nghề nghiệp, chúng ta phải tận dụng cơ hội này như thế nào để có thể thu hút được lượng lớn thí sinh này?
Để mà thu hút được học sinh ở cái 30% tỷ lệ mà sẽ tham gia vào học nghề rồi thị trường lao động này.
Phải giải quyết cái câu chuyện là chúng ta phải đầu tư một cách có trọng điểm vào những cái ngành nghề mà gắn với cái phát triển kinh tế của địa phương.
Và những trường phải đào tạo bồi dưỡng hệ thống đội ngũ và đổi mới cái chương trình gắn cái giáo dục nghề nghiệp với những cái ngành nghề trong phát triển kinh tế của địa phương để các doanh nghiệp có tham gia vào cái.
Và tránh được cái việc là thừa thầy thiếu thợ như là ông vừa đề cập.
Luật giáo dục sửa đổi mà sẽ thông qua ở kỳ họp Quốc hội thứ 7 lần này thì là có đề cập rất là nhấn mạnh và sâu sắc đến cái vấn đề là phân luồng và liên thông.
Và phân luồng, tức là hướng nghiệp cho các em ngay từ cái cấp học phổ thông cơ sở để cho các em hướng vào những cái môn học hướng nghiệp cho các em.
Ngay sau khi mà.
Hoàn thành phổ thông cơ sở là các em đã có một cái chủ động trong cái vấn đề định hướng cho mình.
Và sẽ có những luồng là các em tiếp tục học lên trung học phổ thông.
Và có những luồng là các em sẽ sang là khối mà học nghề.
Học nghề ở đây là học nghề cùng đi đôi với học văn hóa.
Để đến khi mà các em tốt nghiệp, các em có cái bằng là tương đương với.
Trung cấp nghề để rồi các em có thể là thi tốt nghiệp như là bên phổ thông để tiếp tục học lên cao đẳng đại học.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái tháo một cái nút thắt rất là lớn.
Và đây cũng là một cái điểm mới ở trong luật giáo dục sửa đổi ở lần này.
Xin cảm ơn những chia sẻ.
Thực trạng thừa thầy, thiếu thợ, mất cân đối trong đào tạo nguồn nhân lực.
Mà đến các nhà hoạch định chính sách vẫn đang tiếp tục tìm giải pháp tháo gỡ.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cùng hành lang pháp lý đang được hoàn thiện đầy đủ.
Chúng ta sẽ đạt được kết quả trong kế hoạch phát triển nguồn lao động.
Nâng cao tỷ lệ lao động có tay nghề như nghị quyết 01 về phát triển kinh tế xã hội năm 2019 đã đề ra.